Từ các ban chỉ đạo các tỉnh, các huyện đến xã về mục tiêu, lộ trình, công tác phòng chống dịch.
Cần phải làm chặt chẽ, nghiêm túc, khoa học, phù hợp và hiệu quả, phân tích nguyên nhân các ca mắc trong cộng đồng.
Qua 2 tháng thực hiện nghị quyết 128 có kinh nghiệm và bài học quý gì để chia sẻ với cả nước, cần phải bổ sung điều gì?
Thủ tướng khẳng định hiện nay đã đủ vaccine để tiêm nhắc lại, yêu cầu chậm nhất.
Đến ngày 31 tháng 12, phải tiêm đủ hai mũi vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm mũi ba cho các đối tượng cần phải tiêm, phải có lộ trình để tiếp tục lộ trình mở cửa.
Thủ tướng cũng đề nghị các địa phương báo cáo tình hình y tế dự phòng, y tế cơ sở, thuốc điều trị có đủ sử dụng không, cần tăng cường cái gì.
Việc mở lại đường bay quốc tế như thế nào để đảm bảo an toàn, các địa phương có phương án chuẩn bị tuyên truyền tăng cường nâng cao ý thức của người dân.
Quản lý người dân trong đợt Tết dương lịch và âm lịch như thế nào để được an toàn.
Phải đảm bảo duy trì sản xuất kinh doanh, an sinh xã hội cần triển khai thế nào?
Cũng tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 do Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì sáng nay.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, tại Việt Nam, đến nay, tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Tuy nhiên, số ca mắc cộng đồng và tử vong tiếp tục có xu hướng gia tăng ở nhiều địa phương.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long chia sẻ.
Dịch bệnh đã lưu hành trong cộng đồng, có nguy cơ xuất hiện các ổ dịch mới, có khả năng bùng phát bất cứ lúc nào.
Nhất là tại các địa phương mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Vì vậy, ông đề nghị thời gian tới cần phải tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Nhất là giám sát phát hiện sớm, điều trị giảm bệnh nặng, giảm tử vong, tiêm chủng vaccine.
Ông Long cũng cảnh báo thời tiết đang chuyển mùa đông, xuân, thuận lợi cho sự phát triển và lây lan của virus.
Gia tăng giao thương đi lại dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán 2022, nguy cơ xâm nhập của biến chủng mới.
Ông cũng nhấn mạnh, bên cạnh đó có tâm lý chủ quan lơ là, mất cảnh giác của một số đơn vị.
Người dân trong việc thực hiện quy định về phòng chống dịch sau một thời gian dài nới lỏng giãn cách xã hội.
Đến nay, Việt Nam đã ký hợp đồng mua, nhận viện trợ, tài trợ tổng số 211 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Đã tiếp nhận 156,4 triệu liều, đã phân bổ 143,4 triệu liều.
Còn khoảng 13 triệu liều đang tiến hành các thủ tục kiểm định chất lượng và xuất xưởng.
Cả nước đã tiêm được 131 triệu liều, tỷ lệ bao phủ mũi một ít nhất là 96,4% và tỷ lệ tiêm chủng đủ hai liều là 76.
Dân số từ 18 tuổi trở lên.
Có 57 tỉnh thành phố đang triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, đã tiêm được 6,4 triệu liều.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều là 57,3% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 12.
Dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Thưa quý vị, liên quan tới tình hình COVID-19 tại Hà Nội.
Những ngày vừa qua, trong giai đoạn mới thích ứng linh hoạt an toàn với COVID-19.
Nhiều người dân đã tự mua test để về nhà xét nghiệm.
Đáng lo ngại khi có kết quả dương tính, họ không thông báo cho chính quyền địa phương.
Trung tâm y tế mà đến thẳng bệnh viện.
Trung bình mỗi ngày, Bệnh viện Thanh Nhàn có trên 20 bệnh nhân tự làm test nhanh tại nhà.
Và khi có kết quả dương tính đã đến bệnh viện khám sàng lọc.
Có tới 99% các trường hợp chưa làm test nhanh dương tính khi làm xét nghiệm PCR cho kết quả dương tính.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên phòng chống dịch COVID-19 Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Trung bình mỗi ngày bệnh viện có trên 20 bệnh nhân tự làm test nhanh tại nhà.
Và khi có kết quả dương tính đã đến phòng khám của Bệnh viện Thanh Nhàn để khám sàng lọc.
Theo bác sĩ Hường, điều này sẽ gây nguy hiểm bởi khi bệnh nhân tự di chuyển.
Sẽ dễ có nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Bên cạnh đó sẽ gây tình trạng quá tải cho bệnh nhân.
Ảnh hưởng rất lớn đến việc phân luồng cũng như thời gian chờ đợi kết quả xét nghiệm PCR.
Dễ có nguy cơ lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Sở Y tế.
Bệnh viện được giao 300 giường, trong đó có 250 giường ICU, 50 giường cho bệnh nhân mức độ trung bình.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường chia sẻ.
Khi bệnh nhân tự test nhanh dương tính đến sẽ khiến cho số giường ở tầng 2 quá tải.
Và làm mất đi cơ hội điều trị cho bệnh nhân nặng ở tầng ba.
Vì vậy, bác sĩ Hường khuyến cáo, trong trường hợp người dân test nhanh tại nhà dương tính.
Cần khẩn trương khai báo với y tế phường, trung tâm y tế nơi bệnh nhân sinh sống.
Để được báo với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội và xử lý kịp thời.
Trong thời gian chờ đợi, người bệnh phải liên hệ chặt chẽ với cán bộ y tế phường.
Về các triệu chứng, dấu hiệu của bệnh để được can thiệp kịp thời.
Trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đang phải điều trị số lượng F lên tới 90.000 người.
Để kiểm soát tốt hơn nữa tình hình dịch COVID-19, thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi khối y tế tư nhân.
Tham gia sâu hơn nữa vào công tác phòng chống dịch.
Thành phố đang tìm cơ chế để khối y tế tư nhân tăng cường hiệu quả cho hệ thống y tế cơ sở.
Trong việc điều trị bệnh nhân COVID-19.
Theo Sở Y tế tp Hcm, thành phố hiện có gần 90.000 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó có khoảng 70 bệnh nhân điều trị tại nhà và nơi cư trú.
Khoảng 20 bệnh nhân điều trị trong các cơ sở y tế.
Để quản lý, theo dõi và điều trị cho số bệnh nhân này.
Thành phố đang dựa chủ yếu vào lực lượng y tế nhà nước với 9.000 bác sĩ và trên 19.600 điều dưỡng.
Tuy nhiên, lực lượng y tế nhà nước không chỉ có nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Mà còn đảm trách việc chăm sóc sức khỏe nói chung cho người dân.
Trong khi đó, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng thông tin.
Thành phố hiện có 64 bệnh viện tư nhân, 215 phòng khám đa khoa và hơn 6.220 phòng khám chuyên khoa.
Nếu lực lượng này tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Sẽ góp phần không nhỏ trong việc tăng cường hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Trong các đợt dịch Covid-19 vừa qua, khối y tế tư nhân tại thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia phòng chống dịch.
Trên tinh thần tự nguyện góp phần điều trị cho hàng nghìn bệnh nhân.
Tuy nhiên, theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Nhà nước chi trả 100% kinh phí điều trị bệnh nhân.
Covid 19. Với định mức khám chữa bệnh của nhà nước.
Các cơ sở y tế tư nhân tham gia điều trị bệnh nhân COVID-19 không đủ chi phí.
Để sớm bổ sung lực lượng y tế cho phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Y tế tp hcm đã có công văn kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép ngành y tế.
Thí điểm huy động y tế tư nhân tham gia chăm sóc điều trị f tại bệnh viện.
Tại nhà hoặc các cơ sở cách ly tập trung có thu phí.
Trên cơ sở tự nguyện có thỏa thuận giữa người bệnh và cơ sở cung ứng dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng nhấn mạnh.
Tình hình dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Thành phố đứng trước thách thức lớn về nhân lực chống dịch khi không có chi viện từ trung ương.
Đòi hỏi phải huy động toàn ngành, kể cả y tế tư nhân.
Thành phố cần tạo cơ chế phù hợp để khối y tế tư nhân duy trì hoạt động.
Và tham gia hiệu quả hơn vào công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Quý vị thân mến, vừa qua, nhiều tỉnh thành đã lên kế hoạch cho học sinh đi học trở lại.
Vẫn còn nhiều phụ huynh lo ngại và chưa muốn cho con em trở lại trường học.
Còn tại tp hcm, theo khảo sát sơ bộ từ các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Có khoảng 80% phụ huynh học sinh đồng ý cho con em đi học trực tiếp.
Theo ông Lê Duy Tân, trưởng phòng giáo dục trung học, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Qua khảo sát có 80% phụ huynh học sinh đồng ý cho học sinh đi học trực tiếp từ ngày 13 tháng 12 tới đây.
Cũng theo nhìn nhận của những người phụ trách chuyên môn bậc trung học cơ sở giáo dục đào tạo.
Từ ngày 5 tháng 9 đến nay, do tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Học sinh duy trì việc học qua internet.
Phương thức học tập này phù hợp trong hoàn cảnh thích ứng với tình hình dịch bệnh.
Nhưng cũng hạn chế phần nào và cần phải có giải pháp để giúp học sinh có kiến thức tốt, đảm bảo việc học tập.
Ngành giáo dục đào tạo tp hcm sẽ thực hiện phương án dạy học trên internet.
Và khi có cơ hội tiếp tục thực hiện thêm phương thức học song song là trực tiếp.
Kế hoạch từ ngày 13 đến ngày 25 tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện thí điểm dạy và học trực tiếp.
Với học sinh khối 9 và 12.
Sau 2 tuần thí điểm, thành phố sẽ tổng kết, đánh giá, xem xét quyết định việc tiếp tục mở rộng dần đối tượng.
Hoặc tổ chức dạy học trực tiếp trên toàn thành phố từ ngày 3 tháng 1 năm 2021.
Biến thể Omicron từ khi xuất hiện đã khiến cả thế giới phải chao đảo.
Kể từ khi biến thể này có mặt tại Nam Phi, đất nước này đã rơi vào đợt dịch mới.
Với số ca mắc mới tăng chóng mặt.
Dữ liệu ban đầu cho thấy đợt dịch đã bùng phát mạnh ở châu Phi chỉ gây bệnh nhẹ, ít tử vong.
Nhưng một báo cáo thống kê ghi nhận số ca tử vong bất thường tại nước này lại tăng gấp đôi.
Báo cáo của Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi mới đây cho thấy.
Số ca tử vong bất thường ở nước này tăng mạnh.
Số ca tử vong bất thường là do sự khác biệt giữa số người chết trong một giai đoạn nhất định.
Với số ca tử vong trung bình trong cùng giai đoạn này năm trước đó.
Theo đó, số người chết bất thường tại Nam Phi trong tuần lễ tính đến ngày 28 tháng 11.
Là hơn 2.076 ca, gấp đôi tuần trước đó.
Thông tin này trái ngược với những dữ liệu ban đầu được đề cập gần đây về việc.
Các ca mắc COVID-19 ở Nam Phi có triệu chứng nhẹ.
Điều này đã tạo ra hy vọng rằng biến thể Omicron sẽ không nguy hiểm như những biến thể trước đó.
Vào ngày 9 tháng 12, Nam Phi cho biết nước này ghi nhận hơn 22.400 ca mắc COVID-19, nhưng chỉ 22 ca tử vong.
Cùng ngày, bác sĩ Thiero Battle, quản lý vấn đề dịch COVID-19 tại châu Phi.
Của Tổ chức Y tế Thế giới WHO nói số ca bệnh mới tại Nam Phi đã tăng 255% trong 7 ngày qua.
Nhưng số bệnh nhân mắc Covid-19 chỉ chiếm 6% giường cấp cứu.
Kết quả này cũng tương đồng với dữ liệu từ Viện Quốc gia về bệnh truyền nhiễm Nam Phi NICD cho thấy.
Chỉ 1/3 số bệnh nhân COVID-19 nhập viện có triệu chứng nặng.
Dữ liệu gồm 1.633 ca bệnh được điều trị tại các bệnh viện.
Từ ngày 14 tháng 11 đến ngày 8 tháng 12.
Tuy nhiên, NICD cũng nói phải mất rất nhiều tuần để tổng hợp đầy đủ thông tin từ các bệnh viện.
Đến nay, thống kê các ca tử vong bất thường được coi là một cách theo dõi COVID-19 chính xác hơn.
Là các ca tử vong được ghi nhận chính thức.
Như tại Nam Phi, thống kê chính thức chỉ nhận được hơn 90.000 trường hợp tử vong vì Covid-19.
Nhưng số ca tử vong bất thường trong suốt đại dịch ở nước này lên đến 275.000 ca.
viện biển thể omicron xuất hiện đặc biệt
Đã khiến các nhà chuyên gia, các hãng vaccine COVID-19 trên thế giới bắt tay vào giải mã.
về hiệu quả của vaccine trước biến thể mới này.
Liên quan tới vấn đề này, giám đốc điều hành công ty Pfizer, ông Albert Bourla.
Ông nói có thể cần đến liều thứ tư của vaccine COVID-19 để đối phó với biến chủng Omicron.
Ông Albert Bourla nhấn mạnh.
Tôi nghĩ chúng ta sẽ cần đến liều thứ tư. Tôi đã nói điều đó nhiều lần.
Biến chủng Omicron đã xuất hiện ở Mỹ vào tuần trước và được phát hiện tại ít nhất 20 bang.
Chúng tôi sẽ xem xét dữ liệu cụ thể trong thực tế để xác định xem liều thứ ba có chống lại biến thể Omicron tốt hay không.
Và trong bao lâu? Giám đốc điều hành Bourla giải thích thêm.
Trước đây tôi dự kiến khi mọi người tiêm xong mũi thứ ba, phải tới 12 tháng sau mới tiêm đến mũi thứ tư.
Nhưng mốc thời gian đó có thể cần rút ngắn hơn vì chúng tôi có rất ít thông tin về biến thể Omicron nên đành chờ xem diễn biến thực tế.
Ngày 8 tháng 12, giám đốc Pfizer cho biết.
Vaccine ngừa Covid-19 hai mũi tiêm và mũi nhắc lại có vẻ có hiệu quả chống biến thể Omicron.
Tuy nhiên, nếu chỉ tiêm hai liều thì sẽ ít hiệu quả hơn.
Một số chuyên gia đã nghi ngờ về sự cần thiết của việc tiêm bổ sung vaccine.
Và lưu ý các công ty như Pfizer có lợi ích tài chính trong việc bán nhiều mũi tiêm vaccine hơn.
Thậm chí các chuyên gia còn cho rằng hai mũi tiêm vẫn có tác dụng ngăn bệnh nặng, nhất là ở những người trẻ.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia Mỹ, bao gồm cả các quan chức y tế của chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Đã ủng hộ mũi tiêm thứ ba, nhất là trước nguy cơ từ biến chủng Omicron. Thưa quý vị, biến thể Omicron đã được phát hiện trong.
Nước thải ở bang California, Mỹ. Và đây là dấu hiệu cho thấy biến thể này đang dịch chuyển. Chuyên gia dịch tễ học của bang California Eric Capen mới đây cho biết.
Hệ thống giám sát nước thải của bang đã tìm thấy các dấu hiệu của Omicron ở các hạt Sacramento và Merced.
Chuyên gia dịch tễ học Eric Capen nhận định.
Chắc chắn Omicron đang lây lan ở khắp các bang California.
Giới chức thành phố Houston ở bang Texas vào hồi đầu tuần cũng phát hiện các dấu hiệu của Omicron.
Và chỉ vài ngày sau đó, một bệnh viện của thành phố này đã ghi nhận 8 trường hợp nhiễm biến thể này.
Các ca mắc Omicron ở California đã được phát hiện ở Los Angeles, Alameda và San Francisco.
Trong đó trường hợp ở San Francisco là ca mắc Omicron được phát hiện đầu tiên ở Mỹ.
Các ca nhiễm Omicron tới nay đã xác nhận ít nhất ở 21 bang của nước Mỹ.
Và được dự báo sẽ còn tiếp tục lan rộng hơn trong thời gian tới đây.
Thưa quý vị, hiện nay những thông tin về biến thể Omicron ngày càng nhiều hơn.
Biến thể này đang dần được giải mã nhưng chưa có kết luận cuối cùng.
Vì vậy trong tình hình hiện tại, quý vị hãy tuân thủ quy định phòng chống dịch, cập nhật thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại